Tuy nắng nóng tại miền Bắc đã hạ nhiệt hơn so với những ngày trước.
Tuy nhiên, tình hình thời tiết sẽ còn thay đổi thất thường trong những ngày tới.
Khuyến cáo người dân nên thường xuyên cập nhật những thông tin về thời tiết.
Trên các phương tiện truyền thông để có biện pháp bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Chú ý nhiều hơn đến người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém.
Nhất là người có tiền sử bệnh mãn tính.
Sáng nay, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Cùng lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã đến thắp hương, thăm hỏi.
Động viên gia đình ba cháu nhỏ ở xã Cẩm Nam, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị tử vong do tai nạn giao thông vào tối ngày chín tháng 7.
Tại các gia đình, ông Khuất Việt Hùng cùng lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh chia sẻ những đau thương mất mát.
Đồng thời động viên người thân ổn định tâm lý để tiếp tục cuộc sống.
Sau khi xảy ra vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu các cơ quan chức năng.
Sớm điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông thương tâm khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Sáng ngày 10 tháng 7, thông tin từ Công an huyện Cẩm Xuyên cho biết.
Tài xế xe 7 chỗ gây tai nạn không vi phạm nồng độ cồn.
Đang tiến hành làm lại các xét nghiệm về ma túy dù trước đó đã có kết quả âm tính.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định do tài xế không làm chủ tốc độ gây nên vụ tai nạn nghiêm trọng trên.
Thưa quý vị, tiếp sau đây là thông tin liên quan tới tình hình sức khỏe của các nạn nhân.
Trong vụ phóng hỏa đốt nhà tại xã Mường Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La vào ngày 8 tháng 7 vừa qua.
Vụ việc khiến 5 người thương vong, trong đó một phụ nữ đã tử vong do bị đâm nhiều nhát.
Bốn nạn nhân còn lại bị bỏng.
Đã được chuyển xuống Viện Bỏng Quốc gia trong tình trạng nguy kịch.
Trong ngày chín tháng 7, mặc dù đã được tích cực cấp cứu.
Nhưng do tỷ lệ bỏng quá nặng nên đã có thêm một nạn nhân nữa tử vong.
Nạn nhân tử vong là cháu bé 2 tuổi, nhỏ tuổi nhất trong vụ việc với tỷ lệ bỏng lên tới 87% khi nhập viện.
Quãng đường thì xa, thời gian từ lúc bệnh nhân bị bỏng cho đến lúc chuyển đến chỗ chúng tôi là hơn 6 tiếng.
Thì các bệnh nhân là.
Là không được bù dịch đầy đủ nên các bệnh nhân đều sốc nhiệt rất nặng.
Cộng vào đấy có cái bỏng hô hấp rất nặng nên là vào viện là các bệnh nhân đều suy tuần hoàn và suy hô hấp.
Các nạn nhân còn lại hiện vẫn thở máy và đang được các bác sĩ khoa hồi sức tích cực, Viện Bỏng Quốc gia điều trị tích cực.
Tiên lượng là khó khăn, cả ba bệnh nhân đều khó khăn vì bỏng rộng.
Bình thường với bỏng diện tích mà trên 30% là tiên lượng đã khó khăn rồi.
Bây giờ thì huyết động tạm.
Ổn định rồi, nhưng bỏng hô hấp thì rất nặng. Thì những ngày.
Những ngày tới này là những ngày mà bắt đầu nguy cơ nhiễm khuẩn nó rất cao.
Vì là vừa tổn thương ở trong đường thở cũng như tổn thương ở ngoài da quá lớn, lại bỏng sâu và rất rộng.
Hiện bệnh viện đang tập trung chống sốc, chống nhiễm khuẩn cho các bệnh nhân.
Theo dự kiến ngày 11 tháng 7, các bác sĩ sẽ tiến hành ghép da trước cho hai bệnh nhân.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra vào rạng sáng nay tại tp hcm.
Đã thiêu dụi nhà xưởng của một công ty kinh doanh nội thất và ảnh hưởng đến nhiều căn hộ xung quanh.
Rất may là vụ việc không có thương vong về người.
Thông tin ban đầu hơn 4 giờ sáng, người dân sống trên đường Đông Khương Thuận 2, quận 12.
Hốt hoảng phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội từ khu vực phía sau một công ty chuyên trang trí nội thất cao cấp.
Lửa gặp vật liệu dễ cháy bùng lên uy hiếp một căn nhà hai tầng và tiệm thuốc tây liền kề.
Khiến cả khu dân cư náo loạn, di dời đồ đạc tháo chạy.
Người dân đã truy hô, huy động bình chữa cháy mini hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp thuộc công an quận 12 khẩn trương có mặt.
Ít phút sau đám cháy bị khống chế.
Hỏa hoạn gây ảnh hưởng ít nhất đến hai ngôi nhà lân cận.
Thiêu rụi gần như toàn bộ diện tích phía sau của công ty nội thất.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại cụ thể đang được điều tra.
Trong thời gian gần đây, tình trạng các đối tượng tội phạm đột nhập nhà dân để trộm cướp tài sản.
Tại những địa bàn giáp danh tại các khu công nghiệp ở Đồng Nai diễn ra rất phức tạp.
Điều đáng nói là thủ đoạn của các loại tội phạm này ngày càng tinh vi và táo tợn, gây hoang mang cho người dân.
Mới đây nhất, khoảng 3 giờ sáng ngày 5 tháng 7.
Hai đối tượng đột nhập vào nhà bà Nguyễn Hồng Thắm ở khu phố Hương Phước.
Phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dùng dao không chế người thân bà Thắm, cướp tiền cùng nhiều tài sản khác.
Trước khi tẩu thoát, hai đối tượng còn lấy đi một chiếc xe máy trị giá trên 30 triệu đồng. Mở mắt ra thì em thấy nó cầm con dao.
chạy trở lên kêu con nhỏ em là nó ra phát hiện là mất chiếc xe rồi
Mặc dù công an tỉnh Đồng Nai và các địa phương đã có nhiều biện pháp.
Từ mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Cũng như tăng cường tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của tội phạm đột nhập trộm cắp.
Nhưng hoạt động của loại hình tội phạm này vẫn diễn ra rất phức tạp.
Nhất là địa bàn tập trung nhiều khu công nghiệp có đông công nhân thuê trọ.
Chỉ riêng tại thành phố Biên Hòa, từ đầu năm 2019 đến nay.
Đã xảy ra gần 50 vụ đột nhập nhà dân trộm cắp và cướp tài sản.
Với mức độ ngày càng tinh vi, táo tợn hơn trước. Các hộ gia đình khi đi ngủ thì phải chốt cửa lầu cẩn thận, kiểm tra nhà chúng ta cẩn thận và khi khóa cửa thì phải.
Cũng phải chốt cẩn thận phòng ngừa các đối tượng đột nhập leo lầu vào trộm cắp. Thì đồng thời đội cảnh sát hình sự cũng đã tham mưu ban lãnh đạo ra cái thông báo cho gửi công an các phường xã.
Để thông báo cho người dân về các phương thức thủ đoạn của đối tượng trộm cắp đột nhập.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm đột nhập để cướp, trộm cắp tài sản.
Bên cạnh việc lực lượng công an tăng cường các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh.
Triệt phá thì bản thân mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Trong việc tự bảo vệ tài sản của mình và của những người chung quanh.
Mỹ không đưa Huawei ra khỏi danh sách cấm.
Thưa quý vị, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã sử dụng các quyền lực đặc biệt của mình lần cuối cùng.
Qua đó chấm dứt sự cầm quyền của quân đội kể từ cuộc đảo chính quân sự năm 2013.
Quyết định này được đưa ra trước thời điểm chính phủ dân sự do ông đứng đầu chuẩn bị tuyên thệ nhậm chức.
Thủ tướng Prayut Chan o cha đã sử dụng các quyền lực đặc biệt để dỡ bỏ những lệnh cấm đối với báo chí.
Và chuyển tất cả những vụ án liên quan đến những tội chống lại mệnh lệnh của ông sang các tòa án dân sự.
Việc chuyển giao thẩm quyền xét xử này đã bãi bỏ hơn 60 trong tổng số khoảng 460 mệnh lệnh và tuyên bố mà ông Prayut đưa ra kể từ cuộc đảo chính quân sự năm 2014.
Một số quy định được chính quyền quân sự đưa ra nhưng vẫn được duy trì, song có thể được chính phủ mới thay đổi.
Ngoài ra, Hội đồng Hòa bình và Trật tự Quốc gia do ông Prayut đứng đầu sẽ giải tán khi nội các mới tuyên thệ nhậm chức vào giữa tháng này.
Trong bối cảnh căng thẳng giữa Mỹ và Iran chưa hạ nhiệt, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cảnh báo các căn cứ và các tàu sân bay của Mỹ tại khu vực vùng vịnh đều nằm trong tầm bắn của tên lửa Iran.
Hãng thông tấn Tasnim dẫn lời một chỉ huy của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cảnh báo tên lửa của Iran có thể sẽ phá hủy các tàu sân bay của Mỹ nếu Mỹ vi phạm sai lầm và Mỹ hoàn toàn có thể nhận thức được hệ quả của một cuộc đối đầu quân sự với Iran.
Cảnh báo đưa ra trong lúc căng thẳng giữa Mỹ và Iran.
Đang leo thang, còn thỏa thuận hạt nhân lịch sử năm 2015 đang đứng trước nguy cơ đổ vỡ.
Sau khi Iran xác nhận cấp độ làm giàu urani vượt mức cho phép, các nước châu Âu gồm Đức, Pháp, Anh và EU đã ra tuyên bố chung hối thúc Tehran đảo ngược các hoạt động làm giàu urani hiện nay, quay trở lại tuân thủ thỏa thuận hạt nhân một cách đầy đủ và ngay lập tức.
Hai ứng cử viên cuối cùng trong cuộc đua vào chức lãnh đạo Đảng Bảo thủ và chức Thủ tướng Anh đã có cuộc tranh luận đầu tiên trên truyền hình tối qua.
Với việc cựu Ngoại trưởng Boris Johnson đang dẫn trước khá xa, đương kim Ngoại trưởng Jeremy Hunt đang phải chứng minh năng lực của mình bằng cách đưa ra những đường lối mới trong đàm phán Brexit.
Ông Boris Johnson và ông Jeremy Hunt đã công kích nhau trực tiếp trong một loạt các vấn đề, từ quan điểm về tính cách, tham vọng cá nhân cho đến mối quan hệ với đồng minh, đặc biệt là Mỹ.
Và quan trọng nhất là cách thức đưa nước Anh thoát khỏi bế tắc chính trị xoay quanh Brexit.
Ông Johnson bày tỏ hoài nghi khả năng đưa Anh rời EU.
Thời điểm vào 31 tháng 10 của ông Jeremy Hunt, trong khi ông Jeremy Hunt lại chỉ trích rằng những lời nói của ông Johnson là rất mơ hồ.
Khi được hỏi liệu có từ chức nếu không thể đưa Anh rời EU đúng thời điểm, ông Johnson đã từ chối trả lời.
He said very clearly before that it was leaving on October the 31st, do or die. Hai ứng cử viên cuối cùng trong cuộc đua vào lãnh đạo nước Anh sẽ còn một cuộc tranh luận khác trên truyền hình vào cuối tuần tới, với hình thức lần lượt trả lời những câu hỏi phỏng vấn của một người dẫn chương trình. And I think it's do or die for the country.
Trong khi đó tại Mỹ, các ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Dân Chủ đã bắt đầu công khai thu nhập.
Theo đó, cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden đã trở thành chính khách giàu nhất trong số các ứng cử viên hàng đầu của Đảng Dân Chủ tham gia cuộc đua giành tấm vé đề cử của Đảng cho cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2020.
Theo bản công khai thu nhập được công bố, thu nhập của ông Biden trong 2 năm qua, tính từ thời điểm không đảm nhiệm vị trí phó tổng thống, là hơn 15 triệu đô la.
Riêng trong năm 2017, thu nhập của ông Biden là 11 triệu đô la.
Các nguồn thu của ông là bồi dưỡng thuyết trình tại các hội nghị, hội thảo, giảng dạy tại trường.
Đại học và viết sách. Ngoài ông Biden, nhiều chính khách của Đảng Dân Chủ tham gia cuộc đua trong nội bộ đảng cũng đã công khai bản thu nhập cá nhân.
Cụ thể, thu nhập năm ngoái của Thượng nghị sĩ Kamala Harris là 1.889.000 đô la, Thượng nghị sĩ độc lập Bernie Sanders là 561.293 đô la.
Với việc công khai thu nhập cá nhân, các ứng cử viên của Đảng Dân Chủ đang thể hiện sự tương phản đối với Tổng thống Trump.
Người đã phá vỡ truyền thống khi từ chối tiết lộ thu nhập của mình.
trong cuộc trải nghiệm các ứng cử viên của đảng dân chủ đang thể hiện sự tương phản đối với tổng thống trump

Bộ Thương mại Mỹ cho biết Washington sẽ không đưa tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc ra khỏi danh sách các công ty.
Bị cấm mua các linh kiện và công nghệ từ các doanh nghiệp của Mỹ mà không có sự chấp thuận của chính phủ.
Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross khẳng định Huawei vẫn nằm trong danh sách thực thể bị cấm mua linh kiện và công nghệ của Mỹ.
Và thông báo này không thay đổi phạm vi những sản phẩm đòi hỏi giấy phép từ Bộ Thương mại.
Tuy nhiên, ông Ross cho biết bộ trên sẽ cấp giấy phép trong những trường hợp an ninh quốc gia Mỹ không bị đe dọa.
Huawei cùng với 68 tổ chức liên kết với tập đoàn này đã bị liệt vào danh sách đen từ hôm 16 tháng 5.
Bắc Kinh đã yêu cầu Washington dỡ bỏ lệnh cấm đối với Huawei, song chính quyền của Tổng thống Trump coi Huawei là mối đe dọa an ninh quốc gia.
Do các thiết bị của hãng này có thể sử dụng cho các hoạt động gián điệp mạng. Tuy nhiên, Huawei đã phủ nhận mọi cáo buộc.

Anh đã bắt giữ một băng nhóm buôn người được cho là đường dây nô lệ hiện đại lớn nhất từng bị đưa ra ánh sáng ở nước này.
Băng nhóm đã kiếm được hơn 2 triệu bảng Anh, tương đương với hơn 60 tỷ Việt Nam đồng từ việc buôn bán người từ Phần Lan.
Năm người đàn ông và ba phụ nữ, tất cả đều từ Phần Lan, bị kết án tổng cộng hơn 55 năm tù.
Một số đã bị kết án từ tháng 2.
Nhưng lệnh cấm đưa tin về vụ việc đã hạn chế tên tuổi của đối tượng.
Cảnh sát ước tính có tổng cộng khoảng 400 nạn nhân, độ tuổi từ 17.
Đến hơn 60. Họ được hứa hẹn sẽ có việc làm và chỗ ở tại Anh, nhưng lại bị ép làm việc ở nông trại.
Và trung tâm tái chế rác thải tại vùng West Midlands và phần lớn số lương phải nộp lại cho bọn buôn người.
Một số nạn nhân đã phải làm việc với đồng lương ít ỏi, 50 xu Anh một giờ. Một số nạn nhân khác.
Còn cho biết họ bị bắt phải sống trong những khu nhà đổ nát và phải ăn thức ăn hết hạn. Ngoài ra.
Họ còn bị đánh đập. Các tổ chức từ thiện đang tiếp cận và cung cấp chỗ ở cho những nạn nhân sống sót.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 18h30 ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.